Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phối hợp với Cơ quan An điều tra Bộ Công an.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Nguyên Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Trước đó, ngày 3 tháng 11, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Của cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đối với bị can Trương Quốc Cường.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thời điểm khởi tố bị can Trương Quốc Cường, cơ quan an ninh điều tra cũng áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can.
Theo kết luận điều tra, trong giai đoạn 2008-2014, tại Cục Quản lý Dược đã xảy ra một số sai phạm.
Trong quá trình thẩm định, xét duyệt cấp số đăng ký thuốc mang nhãn mác Health 2000.
Và chưa có các biện pháp kịp thời để xem xét đình chỉ lưu hành, thu hồi thuốc.
Bị can Trương Quốc Cường với vai trò Cục trưởng Cục Quản lý Dược, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng xét duyệt.
Cấp số đăng ký thuốc, chịu trách nhiệm trước Bộ trưởng Bộ Y tế và pháp luật về mọi mặt hoạt động.
Của Cục Quản lý Dược cũng có trách nhiệm người đứng đầu khi để xảy ra những sai phạm nêu trên.
Của Cục Quản lý Dược, gây hậu quả thiệt hại về tài sản hơn 50 tỷ đồng.
Còn liên quan đến vụ án xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Trước đó, bị can Nguyễn Quang Tuấn chỉ bị áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cụ thể, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Đang điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Và các đơn vị có liên quan.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 36 ngày 13 tháng 5 năm 2021.
Vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 9 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định hủy bỏ biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn.
Nguyên Giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định và lệnh nêu trên.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn, đảm bảo an toàn đúng quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm.
Trong vụ mua chế phẩm Red Oxy 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Hai đồng phạm với bị cáo Nguyễn Đức Trung gồm Nguyễn Trường Giang.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Arctic, công ty Arctic.
Và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Cả ba bị cáo cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn trong thi hành công vụ.
Trong phần thủ tục bắt đầu phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung đã đề nghị hội đồng xét xử.
Triệu tập tất cả những người liên quan có mặt trong buổi làm việc tại bờ hồ Hoàn Kiếm.
Vào chiều ngày 31 tháng 7 năm 2000.
Trong đó có ông Nguyễn Thế Hùng, khi đó là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và một số cán bộ văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, cán bộ, nhân viên kỹ thuật.
Của công ty thoát nước Hà Nội.
Bị cáo Trung cũng đề nghị triệu tập những người liên quan đến việc đề xuất.
Đàm phán mua chế phẩm Redoxy 3C.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, bị cáo Nguyễn Đức Trung là người chủ mưu.
Trong việc dừng sử dụng hóa chất cũ để mua hóa chất mới.
Chỉ đạo miệng bị can Võ Tiến Hùng, tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội làm trái pháp luật mua hóa chất qua công ty Arctic.
Công ty của gia đình bị cáo Trung, mang lại lợi ích không chính đáng cho công ty Arctic.
Gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước với tổng giá trị thiệt hại là hơn 36 tỷ đồng.
Nợ nần nhiều và không có khả năng chi trả, một đối tượng tạm trú tại quận Ngũ Hành Sơn.
Thành phố Đà Nẵng đã bịa ra sự việc mình bị cướp tài sản để lực lượng công an vào cuộc truy tìm.
Chỉ sau một giờ đồng hồ, tối qua ngày 9 tháng 12, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã xác định được thực hư sự việc.
Nam thanh niên tên Thái Duy Khương, 26 tuổi, làm lái xe công nghệ tại Đà Nẵng.
Trước đó, Khương trình báo với cơ quan công an về việc bị cướp tài sản trên địa bàn phường Hòa Xuân.
Công an quận Cẩm Lệ đã vào cuộc xác minh, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và xác định được không hề có vụ việc như Khương trình báo.
Tại cơ quan công an, Khương thừa nhận do chơi tiền ảo bị thua lỗ nên đã bán xe máy và thuê xe khác để đi làm.
Nhưng vẫn không thể bù lại được số tiền nợ nần.
Sợ gia đình biết việc, Khương đã bịa ra sự việc bị cướp tài sản để khiến gia đình thông cảm bỏ qua.
Vụ việc hiện đang được công an quận Cẩm Lệ củng cố hồ sơ, xử phạt về hành vi báo thông tin giả.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 tại thành.
Hồ Chí Minh hiện đang có chiều hướng tăng, cũng như là số ca nhiễm F0 đang cách ly tại nhà ở mức tương đối cao.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có văn bản gửi Bộ Quốc phòng đề nghị tiếp tục hỗ trợ nhân lực tăng cường.
Tại các trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố.
Hiện thành phố quản lý và chăm sóc hơn 85 F, trong đó 66.500 F đang điều trị tại nhà.
Gần 5.300 điều trị tại cơ sở phường xã thị trấn tầng 1 chiếm 84.
Tại tầng 2, số ca F đang điều trị là gần 11.700, chiếm 13%.
Bệnh viện hồi sức cho các trường hợp nặng có 1.800 trường hợp chiếm 2%.
Trong đó có hơn 400 trường hợp thở máy xâm lấn, số ca mắc tăng dần trong 3 tuần vừa qua.
Trước đó, thành phố đã đề xuất Bộ Quốc phòng cho duy trì 85 trạm y tế lưu động với 153 nhân viên đến cuối năm nay.
Do số F cách ly tại nhà có xu hướng tăng ở một số quận quyện.
Để đảm bảo chăm sóc điều trị F, Ủy ban nhân dân tp hcm kiến nghị Bộ Quốc phòng xem xét.
Tiếp tục hỗ trợ bổ sung lực lượng để tăng cường cho 179 trạm y tế lưu động.
Chưa kể 85 trạm đang hoạt động với tổng số 537 quân y.
Trong cao điểm đợt dịch thứ tư, quân đội đã huy động 34.000 quân nhân, hơn 98.000 dân quân tự vệ.
Cùng 2.000 y bác sĩ và học viên quân y đồng hành với tp hcm chống dịch từ ngày 23 tháng 8.
Sáng nay ngày 10 tháng 12, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu triển khai tiêm vaccine COVID-19 mũi 3 cho nhóm ưu tiên.
Quận Gò Vấp là địa phương đầu tiên thực hiện chiến dịch tiêm mũi 3.
Trên địa bàn thành phố với dự kiến là khoảng hơn 2.000 người thuộc tuyến đầu chống dịch.
Và người có nguy cơ cao cần được tiêm bổ sung.
Đợt này, quận Gò Vấp dự kiến khoảng 110.000 người thuộc nhóm ưu tiên tiêm vaccine mũi 3 gồm.
Nhóm suy giảm chức năng miễn dịch gần 2 người, lực lượng tuyến đầu khoảng 2 người.
Còn lại nhóm từ 50 tuổi trở lên.
Căn cứ thông tin lưu trữ số lượng người đã tiêm mũi 1, mũi 2 các đợt trước.
Quận chia sẻ dữ liệu về các phường lập danh sách nhóm ưu tiên.
Riêng nhóm suy giảm chức năng miễn dịch do trung tâm y tế phụ trách ra soát lập danh sách.
Thực tế. Sau khi các em đến trường học trực tiếp, được ôn luyện, được bổ sung những cái phần khiếm khuyết do quá trình học internet, thì các em mới trải qua cái kiểm tra học kỳ 1 theo cái hình thức trực tiếp tại trường. Như vậy thì nó cũng sẽ còn một số đối tượng các em học sinh chưa có thể tham gia học trực tiếp được, thì ngành giáo dục có quy định luôn là phụ huynh xã hội cũng đừng lo lắng, chúng ta sẽ chưa buộc các em học sinh phải kiểm tra đánh giá trong học kỳ, chúng ta sẽ lùi lại cho các cái đối tượng có khó khăn vì chưa tham gia học trực tiếp được, và đặc biệt là các cái tổ nhóm tự quản của các em học sinh trong trường học sẽ bảo ban nhau trong cái giai đoạn học ở trường, các em tuân thủ các cái quy định về phòng dịch. Ngay trong tuần này, các trường sẽ tổ chức thêm một buổi họp phụ huynh nữa.
Trước khi thực hành hướng dẫn học sinh ra vào trường lớp.
Công tác chuẩn bị càng kỹ, nhà trường lẫn phụ huynh càng yên tâm.
Để ngày trở lại trường không chỉ có niềm vui mà còn phải an toàn.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức tổng hợp.
Diễn đàn liên kết phát triển thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long 2022.
Sẽ chính thức khai mạc vào ngày 17 tháng 12 năm 2021 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là lần đầu tiên Mekong Connect được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đánh dấu bước phát triển mới trong việc mở rộng liên kết vùng.
Của diễn đàn kinh tế lớn nhất nhì khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Diễn đàn Liên kết phát triển thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Mekong Connect 2021 với khoảng 250 đại biểu tham gia.
Có chủ đề phục hồi kinh tế và liên kết phát triển trong bình thường mới.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Ủy ban Nhân dân tp hcm và Bộ Khoa học Công nghệ đồng chủ trì.
Sở Công Thương tp Hcm, Hội doanh nghiệp hàng Việt Nam chất lượng cao.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh tại Cần Thơ.
VCCI Cần Thơ là những đơn vị phối hợp thực hiện.
Mekong Connect 2021 được tổ chức dưới hình thức kết hợp trực tiếp và trực tuyến.
Với sân khấu thực tế ảo nhằm đảm bảo công tác phòng dịch.
Tại sự kiện, hàng loạt chủ đề thiết thực mang tính cộng hưởng, gắn kết, chia sẻ.
giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Như phát huy mạng lưới y tế cơ sở trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Và đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phục hồi kinh tế và chuỗi cung ứng hàng hóa giữa tp hcm.
Và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Nguồn nhân lực cho ngành nông nghiệp và đồng bằng sông Cửu Long.
Chính sách và các vấn đề liên kết giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Ngày 10 tháng 12, Ban Công binh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng với Ban chỉ huy quân sự huyện U Minh thu gom quả bom nặng khoảng 250 kg.
Ở ấp 11 xã Khánh Thuận, huyện U Minh.
Đây là quả bom còn sót lại sau chiến tranh do người dân phát hiện.
Quả bom này được ông Nguyễn Văn Hận ở ấp 11 xã Khánh Thuận phát hiện.
Khi thuê cần cuốc nạo vét kênh mương trên ruộng lúa nhà mình.
Tình trạng quả bom khi phát hiện còn nguyên vẹn.
Theo xác định của các chiến sĩ công binh, đây là loại bom MK 85.
Có chiều dài 1,6 m, đường kính 30 cm, tổng trọng lượng khoảng 250 kg.
Quả bom đã được ban công binh Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh xử lý an toàn, thu gom.
Và vận chuyển về tập kết tại hầm chứa các loại đạn, vật liệu nổ, quỹ nổ.
Để xử lý theo quy định.
Việc thu gom thành công quả bom kịp thời của lực lượng ban công binh tỉnh.
Cho người dân trong khu vực yên tâm lao động sản xuất, tránh được sự hoang mang, gây tâm lý lo lắng cho người dân địa phương. Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt quả tang.
Xe tải vận chuyển 17 tấn đậu phộng nghi vấn xuất lậu, trị giá hàng hóa khoảng 400 triệu đồng.
Trước đó khoảng 7 giờ ngày chín tháng mười hai, tại khu vực vành đai biên giới thuộc tổ 11 ấp 5.
Xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng phát hiện xe tải.
Do tài xế Nguyễn Sơn Trân, chú tỉnh Đồng Tháp điều khiển, vận chuyển 340 bao tải màu trắng.
Không nhãn mát, không tem phụ, bên trong có chứa 17 tấn đậu phộng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Trân xuất trình hóa đơn 200 bao đậu phộng, số đậu phộng còn lại.
Được xuất hóa đơn bổ sung ngay sau đó nhưng có dấu hiệu không hợp pháp.
Tại cơ quan công an, bà Lý Thị Út thừa nhận là chủ sở hữu số hàng hóa trên.
Hiện công an thị xã Tân Châu lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ tăng vật cùng phương tiện.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm qua ngày 9 tháng 12, Công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý Nguyễn Thị Mai.
Về tội Nguyễn Thị Mai về tội hành vi tàng trữ và vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó và lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát đến khu vực chợ Rồng Ớt thuộc ấp An Hội B, xã An Thuận.
Phát hiện một phụ nữ điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, người điều khiển phương tiện tên Nguyễn Thị Mai đang vận chuyển 1.700 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Mai khai nhận mua số thuốc lá trên từ cửa hàng do ông Lưu Trần Phúc làm chủ.
Khám xét tại nhà ông Phúc phát hiện thêm 1.730 gói thuốc lá nhập lậu.
Thưa quý vị và các bạn, càng về dịp cuối năm, tình trạng vận chuyển, buôn bán và tàng trữ pháo nổ.
Lại có những diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương.
Và để ngăn chặn tình trạng này, Công an tỉnh Hải Dương đã tập trung.
Lực lượng, phương tiện, đẩy mạnh công tác đấu tranh, xử lý tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vận chuyển, buôn bán, tàng trữ pháo nổ.
Ngày 2 tháng 12, trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực chợ Nam Quang, phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương.
Tổ công tác phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Hải Dương phát hiện bắt quả tang Lường Văn Thùy.
Sử dụng xe máy biển kiểm soát 26B2 66606 khi đang vận chuyển 12 kg pháo nổ đi tiêu thụ. Thì đối tượng khai nhận là đã vận chuyển số pháo trên cho một đối tượng tên là Hiện để giao với vận chuyển thuê với giá 1,4 triệu.
Ngày 7 tháng 12, Công an huyện Bình Giang cũng đã bắt giữ đối tượng Phạm Thế Hoàn ở xã Tân An.
Huyện Thanh Hà khi đang vận chuyển 11 kg pháo nổ đi tiêu thụ. Hoàn là đối tượng từng có hai tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản vào các năm 2014.
2018 mới ra tù vào tháng 10 năm 2019. Vì hám lời, Hoàn đã vận chuyển thuê số pháo trên.
Cho một đối tượng ở huyện Bình Giang với giá 12,5 triệu đồng. Tôi đã nhận vận chuyển số pháo này đến khu bãi rác Minh Phúc, là anh Minh ấy tạm ứng trước cho tôi là 1 triệu đồng. Đến khi hoàn thành xong.
Trong tháng 11 và những ngày đầu tháng 12 năm 2021, Công an tỉnh Hải Dương đã liên tiếp phát hiện, bắt giữ nhiều vụ vận chuyển pháo nổ.
Ngoài một số loại pháo được tự quấn, chế tạo thì cũng có những loại là của nước ngoài được vận chuyển trái phép.
Theo đường tiểu ngạch, các vùng biên giới đưa vào trong nội địa, rồi từ đó các đối tượng chia nhỏ ra đi tiêu thụ.
Mặc dù đã bị cấm, nhưng vì lợi nhuận bất chính, không ít các đối tượng vẫn cấu kết với nhau để lén lút hoạt động.
Đặc biệt là ở giai đoạn cuối năm khi mà Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán đang tới gần. Trong thời gian tới thì phòng cảnh sát hình sự tiếp tục tham mưu cho ban giám đốc đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống với các loại tội phạm pháo nổ, tăng cường cái việc chỉ đạo đến công an các huyện, công an các xã trong việc nắm tình hình địa bàn, phát hiện đối với các cái đối tượng cũng như các vụ việc có hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ để đưa ra đấu tranh xử lý. Ngoài ra thì phòng cảnh sát hình sự cũng
Phối hợp với các đơn vị địa phương để mà tăng cường lực lượng, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện đấu tranh.
Đối với các đối tượng có hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ và các vật liệu nổ, đưa ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Ngoài việc duy trì công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, Công an tỉnh Hải Dương sẽ đồng loạt triển khai.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Theo đó, các vụ việc vi phạm pháp luật và các đối tượng liên quan sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Từ 15 h chiều nay ngày mười tháng 12, giá xăng E5 RON 92 trong nước giảm 830 đồng một lít xuống còn 22.080 đồng một lít.
Trong khi đó xăng RON 95 giảm 1.100 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng RON 95 được điều chỉnh giảm 1.100 đồng một lít, xăng E5 RON 92 giảm 830 đồng một lít.
Sau khi giảm, mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 22.080 đồng một lít và xăng RON 95 là 22.800 đồng một lít.
Đây cũng là mức giảm mạnh nhất kể từ ngày 29 tháng 3 năm 2020.
Khi đó giá xăng E5 RON 92 giảm 4.100 đồng một lít, còn 11.956 đồng một lít. Xăng RON 95 giảm 4.252 đồng một lít, còn 12.560 đồng một lít. Như vậy, giá xăng trong nước có lần giảm mạnh thứ hai liên tiếp. Trước đó, giá mặt hàng này đã tăng liền 3 tháng.
xăng ron chín mươi năm giảm bốn hai trăm năm mươi hai đồng một lít còn mười hai năm trăm sáu mươi đồng một lít
như vậy giá xăng trong nước có lần giảm mạnh thứ hai liên tiếp